Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của xã Gia Tân 1, Công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định xử phạt hành chính 3 người vì đã vi phạm lỗi cản trở hoặc không chấp hành yêu cầu thanh tra, kiểm tra, kiểm soát của người thi hành công vụ.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 8, tổ tuần tra kiểm soát dịch bệnh của xã Gia Tân 1 phối hợp với chốt kiểm soát dịch bệnh đặt tại đường Đức Huy, Thanh Bình, tiến hành kiểm tra xe ô tô do tài xế Lê Văn Phước điều khiển đi qua chốt để vận chuyển chôm chôm.
Qua kiểm tra trên xe, ngoài tài xế Phước và phụ xe Ngô Văn Cá quê tỉnh Bình Định xuống xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm COVID-19 theo quy định, tổ tuần tra còn phát hiện có hai người đàn ông ngồi sau thùng xe được ngụy trang bằng nhiều thùng xốp nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Do hai người này chưa xét nghiệm nên buộc lực lượng chức năng phải đưa đi xét nghiệm COVID-19 và kết quả đều cho âm tính.